Thưa quý vị, sáng nay tiếp tục phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí cần thiết sửa đổi luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Nhằm tăng cường công tác quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đồng thời khắc phục những bất cập, hạn chế vướng mắc trong 6 năm triển khai thực hiện luật.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhấn mạnh, để bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Sự tương thích với các điều ước quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên.
Ủy ban Thường vụ lưu ý dự thảo cần được tiếp thu, chỉnh sửa, tránh chồng chéo.
Tránh tạo cách hiểu khác nhau và mâu thuẫn với các luật khác.
Đặc biệt là các luật công nghiệp, quốc phòng, an ninh và động viên công nghiệp.
Luật hình sự, luật xuất nhập khẩu, luật doanh nghiệp, luật hóa chất.
Về phạm vi điều chỉnh, các đại biểu đề nghị dự luật tiếp tục bổ sung quy định đầy đủ.
Về hoạt động sản xuất kinh doanh, trang bị quản lý sử dụng, vận chuyển, nhập khẩu, xuất khẩu.
Cũng như quy định tách biệt nội dung, giải thích rõ thuật ngữ vũ khí thô sơ.
Và vũ khí khác có tính năng, tác dụng tương tự.
Nhất trí hồ sơ dự án luật chính phủ trình đã bảo đảm tuân thủ quy định ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Và được chuẩn bị công phu và nghiêm túc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí dự án luật đủ điều kiện trình và thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Thưa quý vị và các bạn, Australia vẫn luôn được nhìn nhận là thị trường xuất khẩu tiềm năng của Việt Nam.
Nhất là từ khi một loạt hiệp định thương mại song phương và đa phương được thực thi.
Kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Australia đã bùng nổ khi tăng gấp đôi trong thập niên vừa qua.
Đáng chú ý là các mặt hàng nông sản sản xuất xuất khẩu thế mạnh của nước ta.
với kim ngạch tăng trưởng xuất khẩu vào thị trường
Thị trường này lên đến 3 con số ngay từ đầu năm 2024 và hứa hẹn sẽ bùng nổ trong thời gian tới.
Thời gian qua, việc nâng cấp quan hệ Việt Nam-Australia lên thành đối tác chiến lược toàn diện là tiền đề quan trọng.
Nhằm đưa hợp tác trên các lĩnh vực giữa hai quốc gia đi vào chiều sâu, hiệu quả và thực chất hơn.
Hiện vùng lãnh thổ Bắc Úc là bang có diện tích đứng thứ ba và là cửa ngõ giao thương gần nhất của Liên bang Úc.
Với khu vực châu Á Thái Bình Dương và ASEAN.
Nơi có rất nhiều tiềm năng phát triển, thế mạnh cũng như sự tương đồng và tính bổ trợ rất tốt với Việt Nam.
Đầu tư giữa Việt Nam sang Australia, trong đó thì có đầu tư sang Sydney, sang Melbourne, sang các địa phương khác.
Và sang cả cái Bắc Úc là nơi mà chúng tôi cho là có thể là bước đột phá rất tốt.
Để chúng ta có thể mở.
Ra một chương mới khi mà hợp tác với các quốc gia khác, tìm một cái ngách để mà có thể là làm đột phá chiến lược trong quan hệ giữa hai nước.
Theo các chuyên gia, tiềm năng hợp tác đầu tư giữa Việt Nam và Bắc Úc là rất lớn.
Nhất là trong các lĩnh vực như giáo dục và đào tạo nghề.
Nhằm xuất khẩu lao động Việt Nam có tay nghề cao sang Bắc Úc.
Nông nghiệp, nhất là chăn nuôi và chế biến thịt, logistics, vật liệu xây dựng.
Và hàng tiêu dùng, phát triển các dự án năng lượng mặt trời.
Bắc Úc là một cái vùng mà trong những thập niên tới là phát triển rất mạnh.
Vì nó nằm trong một cái thế chiến lược là trung tâm của Đông Nam Á với Sydney, Melbourne.
Hiện hợp tác giao thương kinh doanh và đầu tư với vùng Bắc Úc còn khá nhạt nhòa, chưa tương ứng tiềm năng.
Thời gian tới, hai nước sẽ đẩy mạnh hoàn thiện chiến lược hợp tác đầu tư Việt Nam Bắc Úc.
Đề ra phương pháp tiếp cận với mô hình thí điểm hợp tác đầu tư theo chuỗi cung ứng.
Có nhiều đối tác là các doanh nghiệp xuất khẩu thế mạnh của Việt Nam tham gia vào những mắt xích.
Của thị trường Bắc Úc, tạo thành một chuỗi cung ứng khép kín.
Khoảng 20 giờ hôm qua ngày 1 tháng 4 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn lớn tại khu vực nhà ở ven.
Và trên kênh Tàu Hủ thuộc quận 8, tp Hcm.
Người dân sống gần cầu Chữ Y, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đám cháy bùng phát tại một nhà dân.
Trên đường Phạm Thế Hiển, sau đó nhanh chóng lan rộng ra một dãy nhà.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm đã huy động nhiều phương tiện.
Cùng các chiến sĩ đến hiện trường, tiếp cận dập lửa từ nhiều hướng.
Do đám cháy nằm ven kênh Tàu Hủ nên lực lượng cứu hộ phải sử dụng cano chuyên dụng.
Để tiếp cận hiện trường dập lửa.
Theo thông tin ban đầu, dãy nhà gặp hỏa hoạn nằm ở khu vực bán đồ gia dụng cũ.
Nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Chỉ còn ít ngày nữa là giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ.
Năm 2024 sẽ diễn ra. Đây là thời điểm đồng bào và du khách hành hương về đền Hùng rất đông.
Thời tiết nắng nóng hanh khô, chỉ một hành động bất cẩn của du khách trong việc sử dụng lửa.
Cũng có thể gây ra cháy rừng. Do đó.
Đã chủ động triển khai các phương án phòng chống cháy rừng đền Hùng mùa lễ hội.
Những ngày này, cán bộ hạt kiểm lâm thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ trực 100% quân số.
Phối hợp với ban quản lý khu di tích Đền Hùng tăng cường công tác tuần tra.
Tại các khu vực trọng điểm tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Thực bì rất là dày, cái nguy cơ xảy ra cháy rừng rất là cao.
Lượng du khách về khu di tích lịch sử Hùng Càng ngày càng đông ngoài Tết Nguyên đán.
Cái việc này chỉ sơ ý của một người dân du khách thì có thể là làm gây ra cháy rừng.
Một cái việc này anh em chúng tôi xác định rất là rõ cái vai trò trách nhiệm là thường xuyên tuần tra.
Và tuyên truyền trên hệ thống loa cũng tuyên truyền trực tiếp.
Là đảm bảo tránh được các cái sơ suất dù là nhỏ để gây ra cháy rừng.
Khu vực rừng quốc gia Đền Hùng có diện tích hơn 530 hectare.
Dự kiến trong dịp diễn ra lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024.
Sẽ có trên 1 triệu đồng bào và du khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Thắp hương tri ân công đức tổ tiên.
Để ngăn chặn nguy cơ xảy ra cháy rừng, hạt kiểm lâm thành phố Việt Trì cùng với các cơ quan chức năng.
Xây dựng các phương án, trong đó tập trung tuyên truyền.
Hướng dẫn du khách thực hiện các quy định phòng chống cháy rừng.
Thưa quý vị, dù hiện nay đã có đề tham khảo thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025.
Tuy nhiên, việc làm được tốt theo định dạng mới này không phải dễ dàng đối với học sinh lớp 11 hiện nay khi.
Đã có 9 năm theo học chương trình cũ.
Để giúp học sinh sớm bắt kịp theo chương trình này.
Thì không chỉ cần sự nỗ lực từ giáo viên, các trường.
Mà còn sự hỗ trợ chỉ đạo từ phía Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhất là có một ngân hàng đề chung để tham khảo.
Kỳ thi thử tốt nghiệp 2025 theo chương trình giáo dục phổ thông 2015.
Lần đầu tiên học sinh được trải nghiệm theo định dạng đề mới.
Bài văn học thì nó là những bài mà em không.
Có trong sách giáo khoa, không có trong chương trình học ạ.
Nó khá là thử thách.
Mà toán thì nó lại thêm phần đúng sai ạ.
Nên là nó cũng phải yêu cầu nhiều về lý thuyết hơn ạ.
Là dạng câu trả lời ngắn thì cảm thấy.
Bọn em cảm thấy là hơi lạ.
Nên là nhiều đôi khi chúng em vẫn chưa quen.
Kiến thức cũ nhưng cấu trúc đề thi mới là thách thức không chỉ với học sinh mà cả giáo viên.
Để giúp học sinh của mình được luyện tập thường xuyên với định dạng đề ngữ văn mới.
Cô Ngọc Thu cũng rất trăn trở.
Đề ra rồi, làm rồi cũng vẫn cứ như không phải hài lòng.
Lại chữa lại, lại làm lại.
Và đó cũng chính là cái hành trình mày mò bước đầu.
Cũng nhìn chung là nó cũng vẫn là cái việc mà khám phá, khai phá.
Bởi vì các con đây là lần đầu tiên với sách mới, chương trình mới, kiểm tra đánh giá mới.
Thì giáo viên cũng là những cái mới đi theo.
Nếu như thách thức của ngữ văn là ngữ liệu không nằm trong chương trình học.
Thì các môn trắc nghiệm lại có tới ba dạng.
Chứ không chỉ đơn thuần là chọn đúng sai.
Khi mà có những cái dạng mới, câu trả lời đúng sai.
Hay là điền đáp án, điền câu trả lời ngắn.
Thì đòi hỏi các bạn ấy cần phải thực sự hiểu bản chất vấn đề.
Thì các bạn mới có thể làm được.
Vậy từ đó cho nên là với cái đề này thì khả năng phân hóa rất là tốt.
Khó với cả cô và trò.
Nên sớm có ngân hàng câu hỏi để hỗ trợ ôn luyện cho học sinh, giáo viên.
Và chuẩn hóa công tác kiểm tra, đánh giá định kỳ là mong muốn của nhiều trường hiện nay.
Thi tốt mà cũng đã được các cái địa phương mà có cái kết quả.
Thử nghiệm rồi thì sẽ được lựa chọn vào thư viện. Đấy, và.
Và như chúng ta biết là đối với cái cách thức như vậy.
Thì giáo viên và học sinh hoàn toàn có thể là tìm hiểu những cái đề thi.
Rồi những cái bài tham khảo ở các cái địa phương khác nhau.
Cùng với đó, học sinh thi tốt nghiệp năm 2025 lại có tới 9 năm học theo chương trình cũ.
Và chỉ có 3 năm học theo chương trình mới.
Vì thế, nhiều ý kiến cho rằng việc ra đề cần có sự cân nhắc.
Để giảm tải.
Chứ không nên đặt ra yêu.
Cầu cao ngay từ năm đầu tiên.
Thưa quý vị và các bạn, ở từng vị trí công tác, từng lĩnh vực.
Tinh thần chủ động sáng tạo, mạnh dạn đổi mới của mỗi cán bộ.
Đảng viên là rất quan trọng, góp phần quyết định sự thành công.
Điều này được minh chứng rõ nét qua thực tế xây dựng nông thôn mới.
Và giảm nghèo bền vững tại các địa phương trên địa bàn của tỉnh Lào Cai.
đây cũng là một lĩnh vực rất quan trọng
Tinh thần bảy dám của Tỉnh ủy Lào Cai.
Về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Hơn 10 năm vận động người dân chuyển đổi cây trồng kém hiệu quả.
Đến nay toàn xã Lùng Khấu Nhin, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đã có hơn 400 hectare cây chè với hơn 480 trên tổng số 680 hộ trong xã tham gia.
Nhiều hộ dân đã thoát nghèo, vươn lên làm giàu từ cây trồng này.
Nhờ đó tỷ lệ giảm nghèo của xã bình quân giảm 10% một năm. Hiện tại là thôn có 72 hộ thì chính là 71 hộ là trồng chè, nhưng mà thấy cái hiệu quả kinh tế dần thì bây giờ là.
tỷ lệ giảm một năm
Từ quyết tâm của những đảng viên và người đứng đầu địa phương.
Người dân xã Nàn Xín, huyện Simacai cũng tự tin hơn.
Với hướng phát triển kinh tế mới.
Với tinh thần ba rõ, rõ người, rõ việc, rõ kết quả.
Vai trò của người đứng đầu và các đảng viên tiếp tục được phát huy.
Là đầu tàu gương mẫu mô hình kinh tế mới, hiệu quả cao cho bà con noi theo.
Tạo được những cái khí thế và cái.
Tinh thần trách nhiệm cao hơn và đào tạo và xây dựng được đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Sự trưởng thành của đội ngũ cán bộ khi mà thực hiện các nhiệm vụ công tác ở tại các địa phương.
Là hết sức là đảm bảo mà cơ bản rằng đến bây giờ là các đồng chí khi được luân chuyển.
Thì đều đáp ứng được cái nhiệm vụ công tác.
Với tinh thần bảy dám gồm dám nói, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Dám đổi mới, sáng tạo, dám đương đầu với khó khăn thử thách.
Dám hành động vì lợi ích chung, tỉnh Lào Cai mong muốn vai trò của mỗi đảng viên.
nhất là người đứng đầu sẽ được phát huy ở mức cao nhất.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo cũng như thực hiện nhiệm vụ chính trị tại địa phương. Và thông tin vừa rồi.